Vào ngày hôm qua, do mưa lớn kéo dài đã khiến nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng bị ngập sâu trong nước, giao thông chia cắt.
Sáng nay, công an tại huyện Quảng Điền, các tuyến đường qua các xã Quảng Thành, Quảng Thọ, Quảng An bị chia cắt do ngập nặng.
Trên địa bàn huyện Phong Điền, nhiều tuyến đường liên thôn liên xã ngập sâu từ 0,5 đến 0,8 mét.
Thành phố Huế, mưa rất lớn cũng khiến nhiều tuyến đường ngập sâu trong nước.
Ngay trong đêm, các địa phương đã di rời sơ tán khẩn cấp hơn 2.200 hộ dân với hơn 6.500 nhân khẩu đến nơi an toàn.
Còn tại Đà Nẵng, nhiều nhà dân bị ngập sâu phải nhờ sự giúp đỡ khẩn cấp thông qua mạng xã hội và các số điện thoại đường dây nóng.
Đêm 14 tháng 10, các lực lượng cứu hộ tại Đà Nẵng vẫn đang túc trực xuyên đêm, huy động toàn bộ nhân lực để ứng cứu người dân tại các khu vực bị ngập.
Đặc biệt tại đường số 4 khu công nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Chiểu, một nhóm người bị mắc kẹt trong dòng nước hung dữ, nước chảy rất xiết nên không ai dám qua đường.
Lực lượng cứu hộ đã phải căng dây để mọi người bám sang, đi tới nơi an toàn.